Kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ, trong những ngày cuối của năm 2021 này.
Sẽ nhiều mây, có sương mù nhẹ xuất hiện vào buổi sáng.
Một vài nơi ở vùng núi phía đông và vùng ven biển.
Có thể lác đác có mưa nhỏ vào lúc sáng sớm trong ngày 30.
Ban ngày thời tiết phổ biến là tạnh giáo.
Riêng ngày 31 tháng 12, trưa chiều có thể có nắng lên.
Như vậy là sẽ có sự nhích nhẹ dần về nhiệt độ trong 2 ngày tới.
Giao động ở mức là 13 đến 21.
Độ. Dự báo xa hơn, khoảng sang đến chiều tối của ngày đầu năm mới 2022.
Sẽ có không khí lạnh tăng cường nhưng cường độ không quá mạnh.
Là tác nhân khiến cho nhiệt độ có sự giảm nhẹ trở lại.
Chủ yếu về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng trong xu thế là tăng nhiệt chậm.
Khi mức nhiệt độ trưa chiều nhích nhẹ lên ngưỡng là 19 hai mươi hai độ.
Sang đến chiều tối ngày 1 tháng 1 của năm 2022.
Nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhẹ trở lại.
Do sự tăng cường yếu của không khí lạnh mới.
Khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Trong 3 ngày tới chỉ có mưa lác đác vài nơi.
Với mức nhiệt độ tăng nhẹ lên 14 hai mươi một độ, trời rét.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông trên cao.
Nên vẫn có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây giao động từ 16 đến 22 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng chịu tác động của nhiễu động gió.
Nên trong 3 ngày tới có mưa rào và rông rải rác.
có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Về nhiệt độ thì tại đây chưa có nhiều biến động.
Trưa chiều vẫn ở trong ngưỡng là 27 ba mươi độ.
Vùng núi cao Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết chủ yếu là ít mưa, ngày nắng.
và nhiệt độ cũng nhích nhẹ dần khoảng 1 hai độ vào ban ngày.
Nhiệt độ tại Tây Nguyên được dự báo.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 17 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong thời đoạn 3 ngày tới, tại đây.
Cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày khu vực có nắng với nhiệt độ trưa chiều tăng nhẹ.
Ở trong ngưỡng là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.